Còn chưa đầy 2 tuần nữa là đến lễ Giáng sinh.
Tại thành phố Hải Dương, thị trường đồ trang trí Giáng sinh đang rất nhộn nhịp.
Năm nay các sản phẩm sản xuất tại Việt Nam được khách hàng ưa chuộng hơn cả.
Tại nhiều cửa hàng bán đồ trang trí Giáng sinh ở thành phố Hải Dương.
Sức mua đã bắt đầu tăng đáng kể từ hơn một tuần trở lại đây.
Đa phần các sản phẩm trang trí ở mùa Giáng sinh năm nay đều có nguồn gốc sản xuất ở Việt Nam.
Và được khách hàng quan tâm hơn so với sản phẩm nhập ngoại.
Cây thông Noel giá từ 300.000 đồng đến hơn 1 triệu đồng.
Dây kim tuyến giá từ 8 đến 25.000 đồng.
Quả cầu pha lê giá từ 5 đến 30 nghìn đồng.
Búp bê tuyết, búp bê ông già Noel, xe kéo tuần lộc mức giá giao động từ 30 đến 80 nghìn đồng.
Mỗi bộ quần áo Giáng sinh cho trẻ em giá từ 60.000 đồng.
Không khí mua sắm nhộn nhịp trong mùa Noel năm nay khá sôi động.
Dự kiến những ngày tới, sức tiêu thụ sẽ.